Hôm nay ngày 26 tháng 8, Tiểu ban Kinh tế Xã hội của Đại hội Đảng 13 đã tổ chức hội nghị xin ý kiến các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đối với chiến lược 10 năm và phương hướng nhiệm vụ 5 năm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng tiểu ban chủ trì hội nghị, cùng tham dự có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Phát biểu khai mạc, Thủ tướng bày tỏ mong muốn được nghe trực tiếp ý kiến đóng góp của các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, những người dày dạn kinh nghiệm trong lãnh đạo quản lý, chỉ đạo điều hành công việc của Đảng, Nhà nước trên nhiều cương vị trọng trách khác nhau.
Các đồng chí luôn tâm huyết, trách nhiệm với sự phát triển của đất nước, với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc, trăn trở trước những vấn đề lớn của đất nước, những khó khăn bức xúc của nhân dân.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần xây dựng văn kiện là không phải làm trong phòng lạnh, mà phải làm từ thực tiễn cuộc sống, từ khát vọng của nhân dân, yêu cầu phát triển của đất nước, bảo đảm tinh thần là Đảng chấp nhận, dân phấn khởi, quốc tế đánh giá cao.